Nhận lời mời của đồng chí Phạm Bình Minh, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Việt Nam.
Bộ trưởng Ngoại giao New Zealand Murray Makeli đã thăm chính thức Việt Nam từ ngày 24 đến ngày 25 tháng 4 năm 2000.
Chiều nay đã diễn ra buổi hội đàm giữa hai bên.
Phó Thủ tướng Bộ trưởng Phạm Bình Minh bày tỏ trân trọng và đánh giá cao những tình cảm quý báu của ngài Murray McCurry.
Đối với Việt Nam cũng như những đóng góp của ngài Bộ trưởng đối với sự phát triển mạnh mẽ của quan hệ giữa hai nước.
Bộ trưởng Ngoại giao Murray Macquarie bày tỏ vui mừng trở lại thăm Việt Nam.
Tin tưởng chuyến thăm sẽ góp phần thúc đẩy quan hệ hợp tác toàn diện giữa hai nước.
Phó Thủ tướng Bộ trưởng Phạm Bình Minh và Bộ trưởng Murray McCurry hài lòng trước những sự phát triển nhanh chóng.
Và tích cực của quan hệ Việt Nam New Zealand trong thời gian qua.
Hai bên nhất trí tiếp tục thúc đẩy hoạt động trao đổi đoàn và tiếp xúc cấp cao trong năm 2015.
Hoan nghênh hợp tác quốc phòng an ninh ngày càng sâu rộng, thể hiện sự tin cậy cao giữa hai nước.
Đồng thời khẳng định quyết tâm đưa kim ngạch thương mại hai chiều đạt mục tiêu 1,7 tỷ đô la Mỹ vào năm 2020.
Bộ trưởng Murray McCurry khẳng định New Zealand mong muốn tham gia hỗ trợ sâu hơn nữa đối với quá trình tăng trưởng.
Và phát triển công nghiệp hóa hiện đại hóa của Việt Nam thông qua ODA, thương mại và đầu tư.
Hai bên xác định các lĩnh vực ưu tiên gồm nông nghiệp, giáo dục, du lịch, nghiên cứu khoa học chung.
Môi trường và quản lý tài nguyên thiên nhiên.
Nhân dịp này, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh đã trao thư của Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Mời Thủ tướng New Zealand Bill English tham dự hội nghị cấp cao APEC 2017 tại Việt Nam.